Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 18 giờ ngày hôm nay, ngày mười tháng 10, cả nước có thêm 2 ca mắc mới COVID-19.
Hiện tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam là 1.107 ca.
Tính đến 18 h ngày mười tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc covid mười chín mới.
Là các ca nhập cảnh được cách ly ngay tại Bạc Liêu và tp hcm.
Hiện tổng số ca mắc covid mười chín là 1.107 người.
Trong đó số ca điều trị khỏi là 1.024 ca, số ca còn đang điều trị là 48 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.777 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 281 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 12.910 người.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 2.586 người.